xin chào và hẹn gặp lại
Hội báo là dịp biểu dương lực lượng báo chí cách mạng, tạo không khí thi đua giữa các nhà báo, các cơ quan báo chí.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn đánh giá cao vai trò của báo chí.
Coi báo chí là phương tiện thông tin chủ yếu, là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng, văn hóa, là diễn đàn rộng lớn của nhân dân.
Trong những thành tựu chung của báo chí cách mạng Việt Nam, có đóng góp lớn của tổ chức Hội Nhà báo Việt Nam.
Với vai trò là tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp của những người làm báo cả nước.
Theo Thủ tướng, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và sự phát triển về công nghệ thông tin và truyền thông.
Đã tác động sâu rộng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Những xu thế mới trong lĩnh vực thông tin báo chí như tính tương tác trực tiếp, cá nhân hóa thông tin.
Làm thay đổi sâu sắc mạnh mẽ phương thức hoạt động của báo chí.
Công nghệ lưu trữ, truyền dẫn âm thanh, hình ảnh và mô hình truyền thông đa phương tiện.
Sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Trước những cơ hội thuận lợi và cả những khó khăn thách thức, Thủ tướng đề nghị.
Báo chí nước nhà cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, những thành quả trong lịch sử báo chí cách mạng Việt Nam.
Khắc phục những hạn chế, những tồn tại trong hoạt động báo chí.
Trong đó, tập trung tuyên truyền đến nhân dân các vấn đề thời sự, bảo đảm đúng chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Báo chí cần chú trọng tuyên truyền về mặt tốt, mặt tích cực, gương người tốt việc tốt, gương điển hình tiên tiến.
Nhân rộng các phong trào thi đua yêu nước gắn với việc học tập, làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Để lan tỏa những giá trị tốt đẹp, tạo niềm tin, sự phấn khởi, lạc quan trong xã hội.
Tạo động lực tinh thần thúc đẩy công cuộc xây dựng, bảo vệ đất nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Bên cạnh đó, cần tăng cường quản lý, chấn chỉnh hoạt động báo chí, mạng xã hội.
Phát huy vai trò nêu cao trách nhiệm của các cơ quan báo chí, cơ quan chủ quản báo chí.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống suy thoái, tham nhũng lãng phí tiêu cực, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chủ động đấu tranh phản bác có hiệu quả đối với các quan điểm sai trái, luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Phản động, phần tử cơ hội và bất mãn chính trị chống phá Đảng, nhà nước và chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thủ tướng cũng đề nghị Hội Nhà báo Việt Nam cùng các ban bộ ngành có liên quan cần chú trọng đào tạo.
Bồi dưỡng đội ngũ những người làm báo có phẩm chất chính trị vững vàng, có chuyên môn cao và đạo đức nghề nghiệp trong sáng.
Đồng thời nhanh chóng tiếp cận với công nghệ truyền thông mới, phương pháp làm báo mới.
Mỗi nhà báo cần thể hiện mạnh mẽ bản lĩnh chính trị, tính cách mạng và chuyên nghiệp.
Vừa kiên định lập trường cách mạng, vừa có tinh thần hội nhập quốc tế.
Trau dồi đạo đức, thực hiện nghiêm túc 10 điều quy định về đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam.
Phát biểu khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2019, đồng chí Thuận Hữu, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cho biết.
Đây là ngày hội lớn của giới báo chí và công chúng cả nước, là hoạt động thiết thực của giới báo chí.
Trong việc tiếp tục đưa nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng vào cuộc sống.
Mừng thành tựu của đất nước trong hơn 30 năm đổi mới, chào mừng các sự kiện trọng đại diễn ra trong năm.
Đây cũng là dịp tôn vinh sự phát triển mạnh mẽ, những thành tích to lớn của báo chí Việt Nam.
Quảng bá những sản phẩm báo chí gắn với hoạt động lao động, sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Đồng thời tăng cường giao lưu gặp gỡ giữa người làm báo với công chúng, qua đó khích lệ giới báo chí.
Thực hiện tốt nhất chức năng nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu thông tin ngày càng tăng của nhân dân.
Nâng cao vai trò và uy tín của Hội Nhà báo Việt Nam trong đời sống báo chí nói riêng và đời sống xã hội nói chung.
Bên cạnh đó, Hội báo toàn quốc năm 2019 cũng là dịp để biểu dương và động viên những cống hiến lớn lao.
Của các đơn vị cá nhân, các tổ chức doanh nghiệp có đóng góp tích cực vào sự nghiệp báo chí cách mạng.
Hội báo toàn quốc năm 2019 đã diễn ra với nhiều hoạt động phong phú, có sức lôi cuốn, có nhiều nội dung hội thảo.
Tọa đàm, diễn đàn đáng chú ý như tọa đàm về nhà báo Huỳnh Văn Tiểng, diễn đàn báo chí cầu nối doanh nghiệp và chính phủ.
Diễn đàn nhà báo trẻ và đào tạo bồi dưỡng nhà báo trẻ, kết hợp với giao lưu nhà báo trẻ với các thế hệ nhà báo.
Triển lãm kỷ niệm 70 năm trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng, triển lãm ảnh báo chí Cuộc sống thường ngày, triển lãm ảnh Làng nghề, phố nghề.
Triển lãm ảnh báo chí Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc, triển lãm Quốc hiệu Việt Nam qua các thời kỳ.
Trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc năm 2019.
Ngày 16 tháng 3, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đến dự và chủ trì hội thảo Vai trò của báo chí trong truyền thông về chuẩn mực văn hóa ứng xử.
Phát biểu đề dẫn hội thảo, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy cho biết.
Văn hóa ứng xử là sự thể hiện triết lý sống, lối sống, lối suy nghĩ, lối hành động của một cộng đồng người trong việc ứng xử và giải quyết mối quan hệ giữa các con người với tự nhiên, với xã hội.
Xuất phát từ thực tiễn và tầm quan trọng của văn hóa ứng xử, xây dựng con người Việt Nam trong thời kỳ mới, phát huy nhân tố con người trong đời sống xã hội, tập trung xây dựng con người về đạo đức, nhân cách, lối sống, trí tuệ, năng lực.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương đã tích cực xây dựng, ban hành quy tắc ứng xử, văn hóa công vụ.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Một số bộ ngành cũng đã ban hành quy tắc ứng xử của ngành như.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành thí điểm bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng quy tắc ứng xử trong trường học để xây dựng văn hóa trường học lành mạnh.
Bộ Y tế ban hành quy tắc ứng xử của công chức viên chức, người lao động làm việc tại các cơ sở y tế.
Qua thời gian triển khai, các quy tắc ứng xử đã bước đầu tạo chuyển biến tích cực.
Đối với cán bộ, công chức viên chức, người lao động, thực hiện tốt thời gian làm việc, thái độ niềm nở, đoàn kết nội bộ.
Văn hóa ứng xử nơi công cộng dần hình thành và được người dân phát huy.
Qua đó xuất hiện nhiều tấm gương đạo đức tốt đẹp, sống lương thiện, đề cao trách nhiệm.
Tuy nhiên, việc thực hiện quy tắc ứng xử trong văn hóa vẫn còn hạn chế, chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Vẫn còn những vi phạm của cán bộ trong nội bộ hoặc với người dân, gây bức xúc trong dư luận.
Còn tình trạng bạo lực gia đình, bạo lực học đường, tình trạng vô cảm vẫn còn tồn tại.
Để khắc phục các tình trạng nêu trên, cần có những giải pháp kịp thời.
Đặc biệt là đẩy mạnh tuyên truyền, tăng cường phối hợp thông tin với các cơ quan báo chí.
Thực tế chứng minh, báo chí truyền thông đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của xã hội.
Đặc biệt trong bối cảnh xã hội thông tin hiện nay.
Trong đó, báo chí là kênh quan trọng để tuyên truyền, hướng dẫn và định hướng dư luận.
Hình thành chuẩn mực văn hóa ứng xử, ngăn chặn sự xuống cấp của đạo đức xã hội.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Đây là hoạt động thiết thực, có ý nghĩa quan trọng trong việc lãnh đạo chỉ đạo.
Tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về xây dựng văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu phát triển bền vững đất nước.
Theo Phó Thủ tướng, văn hóa được xác định là nền tảng tinh thần.
Là động lực phát triển kinh tế xã hội, phát triển quốc gia dân tộc.
Báo chí là một bộ phận của văn hóa.
Báo chí sáng tạo, phổ biến và lưu truyền văn hóa.
Trong văn hóa có báo chí, trong báo chí có văn hóa.
Mỗi một tác phẩm báo chí là một sản phẩm văn hóa.
Mỗi nhà báo là một chiến sĩ trên mặt trận văn hóa.
Báo chí ngoài định hướng dư luận, thay đổi hành vi.
Còn phải phản ánh cái tốt, phê phán cái xấu.
Phải làm sao cho báo chí thấm sâu vào quần chúng.
Muốn thấm sâu được thì ngoài những lý thuyết về truyền thông hiện đại.
Báo chí còn phải tìm hiểu, nghiên cứu.
Đưa ra khuyến nghị văn hóa để thể hiện tốt những thông tin tuyên truyền về văn hóa ứng xử.
Bên cạnh đó, các nhà báo cần phải kiên trì kết hợp chặt chẽ với nhau.
Để có những tác phẩm báo chí, sản phẩm tuyên truyền chất lượng.
Cổ động giá trị văn hóa ứng xử chuẩn mực.
Phó Thủ tướng cũng kêu gọi các báo, đài, các địa phương nên hình thành các chuyên mục.
Tăng lượng bài viết về hành vi ứng xử văn hóa.
Nhằm vào những việc làm cụ thể để tăng sức lan tỏa trong xã hội.
Các bài viết cần có sự kết hợp của các nhà văn hóa, nhà khoa học.
Để nghiên cứu phân tích một cách dễ hiểu, có sức thuyết phục.
Đồng thời vận dụng những phương thức truyền thông mới.
Để những hành vi ứng xử có văn hóa dần dần đi vào đời sống.
Những hành vi thiếu văn hóa, chưa phù hợp được tránh và loại bỏ.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, nếu làm được như vậy, công cuộc xây dựng nền văn hóa phát triển.
Con người Việt Nam sẽ đạt được kết quả tốt hơn.
Sự phát triển của đất nước mới bền vững.
Người Việt Nam mới xứng đáng với tổ tiên đã để lại những di sản văn hóa rất đáng tự hào.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi, Hội báo toàn quốc năm 2000.
với quy mô và tầm vóc lớn hơn những năm trước đã thành công rất tốt đẹp.
Để lại ấn tượng đẹp và sâu sắc trong lòng những người làm báo.
Và công chúng báo chí cả nước.
Tại lễ bế mạc, theo truyền thống, toàn bộ ấn phẩm tham dự hội báo.
Đã được ban tổ chức trao tặng các chiến sĩ bộ đội hải quân và bộ đội biên phòng.
đang làm nhiệm vụ trên mọi vùng miền của Tổ quốc.
Cùng với Hội báo toàn quốc, tại các địa phương trong cả nước.
Hội báo xuân cũng được tổ chức hàng năm, đưa Hội báo xuân các tỉnh, thành phố về.
Với những vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, tặng các ấn phẩm báo xuân, báo Tết.
Cho bộ đội ở biên giới hải đảo.
Hội báo toàn quốc và Hội báo xuân của các địa phương đã góp phần.
Nâng cao vị thế của các cấp hội nhà báo trong đời sống của nhân dân.
Nâng cao vai trò của báo chí trong đời sống xã hội.
Đưa báo chí gắn bó mật thiết hơn với người dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.